Các lệnh hạn chế chống dịch COVID-19 vào cuối ngày 8 tháng 2, sau khi Hồng Kông báo cáo kỷ lục hơn 600 trường hợp mắc mới vào ngày 7 tháng 2. Phát biểu trong một cuộc họp báo hàng tuần, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết việc giao rau từ biên giới giảm do tài xế xe tải có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, nhưng bà không đưa ra giải pháp cụ thể nào để giải quyết tình trạng thiếu hụt rau này. Kệ chứa rau tại nhiều siêu thị.
Trong khi đám đông người dân đổ xô đến các chợ thực phẩm tươi sống để mua những sản phẩm rau ít ỏi còn lại.
Các loại thực phẩm khác vẫn có sẵn.
Một số quầy bán sản phẩm rau và trái cây của Trung Quốc đại lục đã bị đóng cửa.
Trong khi những quầy bán nông sản khác bán rau với giá cao gấp đôi lúc bình thường.
Hiện tại, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga xác định lựa chọn tốt nhất và tuân thủ chiến lược Zero Covid.
Mà Trung Quốc đại lục đang áp dụng để ngăn chặn tất cả các đợt bùng phát dịch COVID-19 càng sớm càng tốt.
Các chính sách nghiêm ngặt phòng chống Covid-19 của Hồng Kông đã biến trung tâm du lịch và kinh doanh.
Hàng đầu thế giới một thời này trở thành một trong những vùng lãnh thổ bị cô lập nhất toàn cầu.
Thiệt hại về kinh tế cũng như ảnh hưởng về tâm lý từ cách tiếp cận cứng rắn đang tăng lên nhanh chóng.
Trong đó các hạn chế trở nên nghiêm ngặt hơn so với những biện pháp được áp đặt lần đầu tiên.
Khi đại dịch bắt đầu diễn ra vào năm 2020.
Các chuyến bay giảm khoảng 90%, trong khi trường học, sân chơi, phòng tập thể dục.
Và hầu hết các địa điểm khác đều phải dừng hoạt động.
Các nhà hàng đóng cửa lúc 18 giờ, trong khi hầu hết người dân.
Bao gồm đa số công chức đang phải làm việc tại nhà.